xử lý đối với trường hợp giấy phép lái xe bị thu hồi
Có sai sót một trong số những thông tin về họ tên, ngày sinh, quốc tịch, nơi cư trú, hạng giấy phép lái xe, giá trị cấp, ngày trúng tuyển, người ký. 6. Thông qua việc khám sức khỏe, cơ quan có thẩm quyền xác định trong cơ thể người lái xe có chất ma túy. Đây là quy định hoàn toàn mới tại Thông tư số 05 để hướng dẫn xử lý đối với trường hợp giấy phép lái xe bị thu hồi. Cụ thể, giấy phép lái xe bị thu hồi trong trường hợp 1, 2, 4, 6 không có giá trị sử dụng.
Cơ quan quản lý giấy phép lái xe cập nhật dữ liệu về hành vi vi phạm.
Trên hệ thống thông tin giấy phép lái xe kể từ ngày phát hiện hành vi vi phạm.
Người có hành vi vi phạm phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Và không được cấp giấy phép lái xe trong thời hạn 5 năm kể từ ngày phát hiện hành vi vi phạm.
Nếu có nhu cầu cấp lại giấy phép lái xe.
Phải học và sát hạch lại như trường hợp cấp giấy phép lái xe lần đầu.
Giấy phép lái xe bị thu hồi do để người khác sử dụng giấy phép lái xe của mình.
Sau một năm kể từ ngày quyết định thu hồi giấy phép lái xe có hiệu lực.
Cá nhân nếu có nhu cầu cấp giấy phép lái xe thì đăng ký với Sở Giao thông Vận tải để sát hạch lại.
Cấp giấy phép lái xe bị thu hồi do có sai sót một trong những thông tin.
Về họ tên, ngày sinh, quốc tịch, nơi cư trú, hạng giấy phép lái xe.
Giá trị cấp, ngày trúng tuyển, người ký.
Giấy phép lái xe còn thời hạn sử dụng hoặc quá thời hạn sử dụng dưới 3 tháng.
Phải thực hiện thủ tục đổi giấy phép lái xe do ngành giao thông vận tải cấp.
Giấy phép lái xe quá thời hạn sử dụng trên 3 tháng phải thực hiện thủ tục cấp lại giấy phép lái xe.
Về tổ chức khóa đào tạo, cơ sở đào tạo lái xe căn cứ các nội dung gồm.
Khối lượng chương trình và phân bổ thời gian đào tạo quy định nêu trên.
Thời gian ôn tập, kiểm tra hết môn và nghỉ lễ.
Để xây dựng tổng thời gian khóa đào tạo.
Trong chương trình đào tạo lái xe đối với học nâng hạng.
Phải đảm bảo đạt được mục tiêu của chương trình đào tạo thường xuyên.
Số học viên được quy định trên một xe tập lái đối với học nâng hạng.
B1 số tự động lên B1 số cơ khí, B1 lên B2 không quá 5 học viên.
B2 lên C, C lên D, D lên E, B2 C, D, E lên F, không quá 8 học viên.
B2 lên D, C lên E, không quá 10 học viên.
Học lái xe ban đêm là một trong những nội dung thực hành khi học lái xe ô tô.
Trước đây chưa có hướng dẫn cụ thể về thời gian.
Thông tư số 05 đã bổ sung quy định chỉ rõ thời gian học lái xe ban đêm.
Được tính từ 18 giờ ngày hôm trước đến 5 giờ sáng ngày hôm sau.
Trước đây, khoảng 13 điều 16 thông tư 12 quy định giấy phép lái xe hạng D sử dụng cho người lái xe ô tô.
Chở khách từ 10 đến 30 chỗ, hạng E sử dụng cho xe trên 30 chỗ.
Trong đó số chỗ ngồi trên xe được tính theo số chỗ trên xe ô tô khách.
Cùng kiểu loại hoặc xe ô tô có.
Kích thước giới hạn tương đương, chỉ bố trí ghế ngồi.
Tuy nhiên, trên thực tế có rất nhiều xe chở khách được cải tạo ít chỗ hơn thiết kế.
Ví dụ xe 16 chỗ được cải tạo thành xe 9 chỗ.
Đối với trường hợp này, Thông tư 05 đã có quy định sửa đổi bổ sung để tránh xảy ra khúc mắc.
Theo đó, xe cải tạo có số chỗ ít hơn xe cùng kiểu loại, kích thước giới hạn tương đương.
Thì hạng giấy phép lái xe được tính theo xe cùng kiểu loại, kích thước giới hạn tương đương.
Thông tư số 05 ban hành các phụ lục mới về quy trình sát hạch lái xe các hạng: phụ lục 33, quy trình sát hạch lái xe hạng A1 và A3, phụ lục 34, quy trình sát hạch lái xe hạng A3 và A4, phụ lục 35, quy trình sát hạch lái xe hạng B1.
Sát hạch lái xe hạng FC. Thông tư số 05 năm 2024 của Bộ Giao thông Vận tải có hiệu lực từ ngày 1 tháng 6 năm 2024.
Thưa quý vị, mới đây, Hà Nội triển khai thêm nhiều địa điểm cấp đổi giấy phép lái xe.
Để hạn chế tình trạng quá tải và tạo điều kiện thuận lợi cho người dân có nhu cầu.
Thông tin từ Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội, trong thời gian tới, Sở sẽ triển khai tiếp nhận.
Và trả kết quả giải quyết thủ tục hành chính cấp đổi, cấp lại giấy phép lái xe.
Tại một số ủy ban nhân dân cấp huyện.
Theo đó, từ ngày 20 tháng 11, tại bộ phận một cửa của Ủy ban Nhân dân huyện Ứng Hòa.
Và từ ngày 22 tháng 11 tại bộ phận một cửa của Ủy ban Nhân dân huyện Phú Xuyên.
Sẽ thực hiện tiếp nhận và trả kết quả giải quyết thủ tục hành chính cấp đổi.
Cấp lại giấy phép lái xe do ngành giao thông vận tải cấp.
Trước đó vào ngày 10 tháng 11, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã ban hành văn bản số 1100.
Thông báo về việc Sở sẽ triển khai tiếp nhận và trả kết quả giải quyết thủ tục hành chính cấp đổi.
Cấp lại giấy phép lái xe cho ngành giao thông vận tải.
Cấp tại bộ phận một cửa của Ủy ban nhân dân huyện Mỹ Đức và huyện Đông Anh.
Như vậy, trong thời gian tới, thành phố Hà Nội sẽ có 6 địa điểm được cấp đổi giấy phép lái xe.
Bao gồm số 258 Võ Chí Công, phường Xuân La, quận Tây Hồ, số 16 phố Cao Bá Quát.
Phường Điện Biên, quận Ba Đình, bộ phận một cửa của Ủy ban nhân dân huyện Mỹ Đức.
Bộ phận một cửa của Ủy ban nhân dân huyện Đông Anh, bộ phận một cửa của Ủy ban nhân dân huyện Ứng Hòa.
Và bộ phận một cửa của Ủy ban nhân dân huyện Phú Xuyên.
Cách 1. Người dân truy cập Cổng Dịch vụ Công Quốc gia.
Bước 1. Đăng nhập hệ thống.
Bước 2. Lựa chọn dịch vụ đổi giấy phép lái xe.
Người dân bấm chọn dịch vụ công trực tuyến, sau đó chọn dịch vụ công nổi bật.
Sau đó bấm đổi giấy phép lái xe.
Bước 3. Lựa chọn cơ quan thực hiện.
Bước 4. Bấm nộp hồ sơ trực tuyến.
Người dân thực hiện tiếp các bước tiếp theo hướng dẫn từ bước 3, mục 2.1.
Cách 2. Người dân truy cập trực tiếp vào hệ thống dịch vụ công trực tuyến Cục Đường bộ Việt Nam.
Bước 1. Đăng nhập hệ thống.
Người dân thực hiện nhập thông tin đăng nhập bao gồm số chứng minh nhân dân, mật khẩu, mã xác thực.
Bước 2. Lựa chọn dịch vụ.
Trên giao diện trang chủ, người dân lựa chọn dịch vụ đổi giấy phép lái xe.
Bước 3. Khai báo thông tin hồ sơ người dân thực.
Bước 4. Khai báo thông tin nhận kết quả tại nhà.
Bước 5. Thanh toán trực tuyến.
Bước 6. Theo dõi trạng thái xử lý hồ sơ.
Người dân sau khi nộp hồ sơ thành công sẽ nhận được thông báo về mã hồ sơ đã nộp để dùng khi tra cứu hồ sơ.
Ngoài ra, người dân cần bấm tải biên lai về máy để xem thông tin chi tiết biên lai.
Hoặc bấm xem hồ sơ của tôi để theo dõi chi tiết hồ sơ.
Thưa quý vị, những thông tin trên đã khép lại chương trình của chúng tôi.
xin kính chào và hẹn gặp lại